Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế Xã hội, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, đã chủ trì phiên họp đầu tiên của tiểu ban.
Tiểu ban được thành lập theo quyết định số 150 ngày 26 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng, bao gồm 51 thành viên.
Trong đó có một số ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng, Bí thư và Phó Bí thư tỉnh ủy địa phương.
Với nhiệm vụ xây dựng hai tài liệu, đó là chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm 2021-2030 và văn kiện thứ hai là báo cáo kinh tế xã hội hai nghìn.
Hai văn kiện này phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng nhằm đưa ra định hướng cho sự phát triển của đất nước.
Do vậy, cần tập trung trí tuệ, thời gian để hoàn thành tốt nhiệm vụ nặng nề và rất quan trọng này.
Ngay sau khi kết thúc hội nghị Trung ương.
Thủ tướng đã chỉ đạo Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư chuẩn bị nội dung cần thiết để tổ chức cuộc họp lần thứ nhất này.

Trong tiểu ban có nhiều đồng chí có kinh nghiệm trong lãnh đạo, do vậy hai văn kiện khoa học này không thể chép lại bản cũ.
Bởi hiện nay thế giới đã thay đổi, kinh tế của đất nước phải phát triển gắn với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0, cần phải đặt vấn đề để không tụt hậu xa hơn so với các nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu tại cuộc họp này, các thành viên của tiểu ban kinh tế xã hội.
Đóng góp ý kiến để làm thế nào có sự đột phá vươn lên và không rơi vào bẫy thu nhập trung bình.